Để cùng tạo nên hiệu ứng chung tay cùng Việt Nam vượt qua đại dịch COVID-19.
Mạng lưới tự kỷ Việt Nam kết hợp cùng một số đơn vị đã trao tặng những món quà hết sức ý nghĩa.
Cho các gia đình và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đại dịch COVID-19 lan rộng toàn cầu khiến nhiều quốc gia phải ban hành lệnh hạn chế đi lại.
Yêu cầu người dân ở trong nhà.
Vào thời điểm này, trẻ tự kỷ là một trong những đối tượng chịu nhiều ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh.
Thể hiện sự quan tâm của xã hội đối với các em.
Mạng lưới tự kỷ Việt Nam phối hợp với Energy cùng một số đơn vị tổ chức tặng hơn 5.000 xuất quà.
Tới các gia đình và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và nỗ lực tìm mọi biện pháp hỗ trợ các em thuộc nhóm đối tượng này.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nhằm hỗ trợ trẻ em thiếu may mắn được yêu thương.
Có thêm nghị lực vượt qua những khó khăn trong cuộc chiến chống đại dịch.